Xin kính chào quý vị và các bạn.
Không còn tác động của khối không khí lạnh, thời tiết tại các tỉnh thành ở miền Bắc trong hôm nay và ngày mai có nắng nhiều hơn.
Nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần, cao nhất ngày dao động trong khoảng là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Từ khoảng chiều tối và đêm mai, dưới tác động của bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc.
Các tỉnh vùng núi sẽ có mưa rông rải rác, sau mưa lan rộng ra toàn khu vực.
Như vậy là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, thời tiết sẽ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Tại miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết cũng dần tạnh ráo hơn.
Nên nhiệt độ trong ngày mai chưa tăng quá cao, phổ biến trưa chiều là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết biến động, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai trong ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Lùi xuống khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, nắng nhiều vẫn sẽ là hình thế thời tiết chủ đạo trong những ngày tới.
Tại khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt đêm nay và ngày mai giao động là từ 20 đến 34 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ duy trì ở mức là từ 24 đến 36 độ.
Đến với Biển Đông, tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều phổ biến là có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km. Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa hầu như không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, phổ biến là có mưa vài nơi, trưa chiều có nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Từ chiều tối và đêm mai trời chuyển nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, đêm và sáng trời se lạnh với nhiệt độ.